Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện cơn bão số 1 vẫn đang tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ đi khoảng 15 km trên giờ và có khả năng mạnh thêm.
Theo ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo thời tiết, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão số 1 có thể là cơn bão mạnh nhất ảnh hưởng đến miền Bắc trong vài năm gần đây.
Miền Bắc khả năng sẽ có mưa lớn do bão là từ ngày 18 tháng 7.
Dự báo đến khoảng tối và đêm ngày 17 tháng 7, bão sẽ đổ bộ vào khu vực phía bắc bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc, sau đó di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, đi xuống Vịnh Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, gió mạnh, sóng lớn sẽ xuất hiện ở nhiều vùng biển của nước ta.
Khu vực phía Bắc của Biển Đông sẽ có gió bão mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 9, cấp 10, sau đó là tăng lên cùng với cường độ cơn bão.
Thời điểm mạnh nhất có thể lên tới cấp 11, cấp 12, giật cấp 15.
Còn ở khu vực Vịnh Bắc Bộ thì từ chiều và tối của ngày 17 tháng 7 sẽ có gió bão mạnh, đề phòng cái sóng lớn ở khu vực ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Ninh Bình.
Đáng chú ý là khoảng chiều và đêm ngày 18 tháng 7, ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền Việt Nam.
Hoàn lưu bão gây gió rất mạnh ở các tỉnh ven biển Bắc Bộ cũng như mưa rất lớn ở Bắc Bộ.
Đây có thể là cơn bão mạnh ảnh hưởng đến Bắc Bộ trong vài năm gần đây.
Lũ quét và trượt lở đất thì đây là vẫn là cái mối nguy hiểm chính do cái bão số 1.
Cũng như các đợt mưa lớn trong thời gian tới.
Trong đó khu vực vùng núi phía Bắc cần đặc biệt chú ý tới cái mưa trong cái đợt bão số 1 này.
Mưa lớn có khả năng xảy ra trong nhiều ngày trên khu vực các tỉnh vùng núi như là Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang và Lào Cai.
Yên Bái thì cần đặc biệt lưu ý.
Ngoài ra, cần lưu ý khả năng bão số 1 khi vượt qua khu vực đảo Lô Châu Trung Quốc có thể đổi hướng di chuyển lệch hơn về phía Nam.
Mở rộng vùng ảnh hưởng xuống khu vực các tỉnh phía Nam Đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa.
Kịch bản này có xác suất thấp nhưng vẫn cần phải lưu ý đề phòng.